Mưa lớn cộng thêm triều cường, thêm ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới tại Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to.
Lượng mưa đo được gần bằng lượng mưa tháng 11 năm 1999.
Đến 4 giờ sáng nay, mực nước tại sông Hương đạt xấp xỉ báo động 3, sông Bồ vượt báo động 3 là 0,66 m.
Đoạn sông Bồ, đoạn qua ấp Phú Ốc đạt đỉnh, vượt đỉnh lũ lịch sử năm 1999.
Mưa lũ đã làm 2 người chết, 6 người bị thương.
Đến 7 giờ ngày 10 tháng 10, đã có hơn 2.800 hộ dân phải sơ tán đến nơi tránh lũ.
Hơn 24.500 ngôi nhà bị ngập sâu, giao thông bị ách tắc tại nhiều địa phương.
Tuyến quốc lộ 1A đoạn qua Hương Trà, Hương Thủy có đoạn bị ngập sâu từ 0,7 đến 1 mét.
Đường sắt qua Thừa Thiên Huế bị tê liệt do ngập, sạt lở nhiều vị trí.
Bờ sông Hương đoạn qua phường Hương Thọ, thị xã Hương Trà bị sạt hơn 100 mét.
Bờ biển tiếp tục bị sạt lở nặng với chiều dài hơn 10 km.
Điện lực Thừa Thiên Huế đã cắt điện chủ động.
Tại các địa bàn bị ngập sâu.
Đường dây từ Huế, Quảng Trị lên A Lưới bị đứt.
Địa phương này bị mất điện sang ngày thứ tư.
Ảnh hưởng lớn đến công tác điều hành phòng chống mưa lũ.
Học sinh, sinh viên trên địa bàn đã được nghỉ học từ ngày tám tháng mười.
Trong những ngày tới, áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão.
Thừa Thiên Huế có thể nằm trong vùng ảnh hưởng, tiếp tục hứng chịu mưa lớn.
Thừa Thiên Huế đã chủ động triển khai nhiều biện pháp phòng tránh bão lũ.
Giảm thiểu thiệt hại cho người dân.
Các lực lượng vũ trang được huy động chuẩn bị tàu thuyền, xe cao để ứng cứu người dân.
Các địa phương sẵn sàng xuất kho dự trữ, kích hoạt công tác cứu trợ.